Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Yên Sơn thông tin hiện nay tình trạng sức khỏe của 18 cháu đều ổn định và đang được bố mẹ cùng bệnh viện chăm sóc.
Liên quan đến người trực tiếp thực hiện tiêm nhầm, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã, đây là một nam cán bộ của trạm y tế.
Trong chiều ngày 4 tháng 11, UBND huyện Quốc Oai đã chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện và trạm y tế xã Yên Sơn.
Đình chỉ dây chuyền gồm 4 cán bộ y tế, đình chỉ công tác đối với cán bộ y tế trực tiếp tiêm này.
Để xem xét trách nhiệm.
Đồng thời ra soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai cũng thừa nhận đây là sự cố rất nghiêm trọng ngoài ý muốn.
Đối với nguyên nhân dẫn đến việc tiêm nhầm này, lãnh đạo xã Yên Sơn nói, hiện cơ quan chuyên môn y tế.
Và các cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ.
Ủy ban nhân dân xã hiện đang chờ thông tin chính thức về việc này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã cũng cho biết thêm, ngay trong ngày hôm qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện.
Các đơn vị chức năng huyện, xã đã trực tiếp xuống gặp gỡ.
Hỏi tại gia đình các cháu và nhận trách nhiệm về sự cố đáng tiếc ngoài ý muốn này.
Hiện nay tình hình địa phương đã ổn định.
Trước đó, trong thông cáo phát đi, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã báo cáo Bộ Y tế.
Và tham vấn ý kiến chuyên môn của các giáo sư hàng đầu trong nước.
Các chuyên gia y tế của Tổ chức Y tế Thế giới và UNICEF.
Các chuyên gia hàng đầu của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã trực tiếp thăm khám cho các cháu.
Hiện tại, theo Sở Y tế Hà Nội, tình trạng sức khỏe của các cháu đều đã ổn định.
Một số cháu có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường sau tiêm.
Không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn Hà Nội.
Tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.
Theo cập nhật mới nhất, đến sáng 5 tháng 11, sau 48 giờ tiêm, hầu hết trẻ đều tỉnh táo, ăn bú tốt.
Một số bé có biểu hiện sốt, quấy khóc, kém ăn đã đỡ.
Các bác sĩ và điều dưỡng của Bệnh viện Sanh Pôn tiếp tục theo dõi sát tình trạng sức khỏe.
Và chăm sóc kịp thời cho trẻ, hỗ trợ tư vấn cho phụ huynh.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 11, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long đã tới Bệnh viện Sanh Pôn thăm các cháu.
Và chỉ đạo chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực tiếp tục hỗ trợ tối đa Hà Nội để chăm sóc điều trị.
Bộ trưởng cũng chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội ra soát công tác tiêm chủng.
Thực hiện việc bảo quản, lưu giữ, vận chuyển, sử dụng vaccine nói chung và vaccine phòng covid mười chín nói riêng.
Đúng theo quy định của Bộ Y tế, tăng cường giám sát, không để xảy ra các sự cố tương tự.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu xử lý nghiêm những cán bộ, nhân viên y tế liên quan tới sự cố tiêm chủng nêu trên.
Sự cố tiêm chủng xảy ra tại trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội, ngày 3.
Trạm y tế xã Yên Sơn tổ chức tiêm chủng cho trẻ em độ tuổi từ 1 đến 6 tháng tuổi.
Trong quá trình tiêm xảy ra sự cố tiêm nhầm vaccine COVID-19 Pfizer cho 18 cháu nhỏ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin trên, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo khẩn trương chuyển toàn bộ trẻ đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Cơ sở chuyên khoa đầu ngành về nhi của thành phố để chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Sở Y tế Hà Nội đã báo cáo Bộ Y tế và tham vấn ý kiến chuyên môn của các giáo sư hàng đầu trong nước.
Chuyên gia y tế của Tổ chức Y tế Thế giới và UNICEF.
Bộ Y tế chỉ đạo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương và các chuyên gia của bệnh viện tới Bệnh viện Sanh Pôn.
Trực tiếp thăm khám, thực hiện các biện pháp điều trị cần thiết để đảm bảo an toàn cho các cháu.
Liên quan vụ việc, sáng nay, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế Hà Nội đề nghị thực hiện một số nội dung sau.
Thứ nhất, khẩn trương chỉ đạo Bệnh viện Sanh Pôn tập trung theo dõi sức khỏe của các trẻ em gặp sự cố tiêm chủng.
Thứ hai, tổ chức xác minh sự việc nêu trên, kiểm tra xác định nguyên nhân dẫn tới sai sót và xác định rõ trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan.
Xử lý theo quy định, gửi báo cáo nhanh về Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế trước 10 giờ 30 ngày 5 tháng 11 để tổng hợp báo cáo lãnh đạo Bộ.
Thứ ba, trong quá trình theo dõi chăm sóc các trẻ, nếu có khó khăn, đề nghị báo cáo khẩn về Cục Quản lý Khám chữa bệnh để được hỗ trợ.
Vaccine Pfizer được Tổ chức Y tế Thế giới phê duyệt.
Khuyến cáo sử dụng cho người từ 12 tuổi trở lên.
Bộ Y tế Việt Nam cũng đã phê duyệt chỉ định tiêm cho người lớn và đối tượng trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tham khảo tài liệu từ Tổ chức Thế giới WHO cũng như ghi nhận từ nhà sản xuất và một số nước đã triển khai tiêm chủng cho thấy.
Các phản ứng thường gặp sau tiêm vaccine Pfizer gồm có đau đầu, đau khớp, đau cơ, đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt, sưng đỏ tại vị trí tiêm, buồn nôn, mẩn đỏ tại vị trí tiêm.
Các phản ứng không phổ biến là mất ngủ.
Đau tứ chi, ngứa chỗ tiêm, nổi hạch.
Phản ứng rất hiếm gặp là liệt mặt ngoại biên cấp tính, viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Trao đổi với báo chí, Chủ tịch xã Yên Sơn là Nguyễn Văn Tuấn cho biết.
Các cơ quan chức năng của xã đã và đang phối hợp với lực lượng chức năng của huyện khẩn trương xác minh vụ việc, đồng thời cử cán bộ thăm hỏi và hỗ trợ các gia đình.
Theo ông Nguyễn Văn Tuấn, đây là sự cố đáng tiếc trong tiêm chủng.
Hiện xã và huyện vẫn đang cử cán bộ túc trực tại bệnh viện để hỗ trợ các gia đình.
Ông Nguyễn Văn Tuấn cho biết thêm, trước đó ngày 4 tháng 11, Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai đã họp khẩn và thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện về vụ việc.
Trong đó, Chủ tịch UBND huyện Quốc Oai giao nhiệm vụ cho các lực lượng chức năng liên quan và chính quyền địa phương chia làm 4 tổ công tác xuống gặp gỡ, thăm hỏi gia đình các cháu bé.
Hiện xã đã hỗ trợ mỗi gia đình một phần quà trị giá 1,5 triệu đồng.
Thời gian tới, chính quyền địa phương sẽ tiếp tục quan tâm, hỗ trợ các gia đình.
Ngoài ra, xã Yên Sơn cũng phối hợp với lực lượng chức năng liên quan theo sát diễn biến vụ việc, kịp thời xử lý các vấn đề phát sinh, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, Chủ tịch UBND huyện Quốc Oai Nguyễn Trường Sơn đã giao Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai căn cứ quy định của pháp luật và ngành y tế để kiểm tra.
Xác minh, làm rõ nhằm xử lý nghiêm trách nhiệm liên quan đối với cán bộ trạm y tế xã Yên Sơn và trạm trưởng trạm y tế xã Yên Sơn.
Giao công an huyện Quốc Oai điều tra, làm rõ vụ việc, báo cáo và đề xuất xử lý vi phạm đối với các tổ chức, cá nhân có liên quan.
Chủ tịch Ubnd huyện Quốc Oai Nguyễn Trường Sơn cũng yêu cầu Ubnd xã Yên Sơn tuyên truyền vận động, hỗ trợ gia đình của các cháu bé yên tâm phối hợp với lực lượng y tế để theo dõi.
Chăm sóc sức khỏe cho trẻ, có phương án đảm bảo duy trì an ninh trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Những diễn biến tiếp theo liên quan đến vụ việc này sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật và chuyển đến quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.